Từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 4, Hà Nội sẽ rà soát xét nghiệm nhanh COVID-19 tại một số chợ đầu mối.
Đây là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Các địa điểm thực hiện là chợ Ngã Tư Sở, quận Thanh Xuân, chợ Long Biên, quận Ba Đình.
Chợ đầu mối hoa quả Hoàng Mai, chợ đầu mối gia cầm Hà Vĩ huyện Thường Tín và một số chợ hải sản.
Những trường hợp nghi ngờ phải thực hiện xét nghiệm thêm. Đây là những chợ đầu mối có đông người mua bán.
Giao dịch. Việc xét nghiệm nhanh nhằm tìm ra những ca nghi ngờ mắc bệnh, tổ chức khoanh vùng kịp thời.